Hiện Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa đang cách ly theo dõi một nữ bệnh nhân có biểu hiện sốt, đau ngực, ho sau khi từ Vũ Hán Trung Quốc trở về quê nhà tại Thanh Hóa.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa đang thực hiện biện pháp cách ly, theo dõi và chờ kết quả xét nghiệm để xác định một nữ bệnh nhân có bị nhiễm virus corona hay không.
Trước đó, Bệnh viện Đa khoa huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa tiếp nhận một nữ bệnh nhân 25 tuổi ngụ tại huyện Yên Định có biểu hiện sốt, đau ngực và ho.
Do bệnh nhân thông báo mới trở về từ Vũ Hán, Trung Quốc 7 ngày trước đó, nên bệnh viện tuyến huyện đã chuyển bệnh nhân về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa để thực hiện các biện pháp theo dõi đặc biệt.
Theo thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa, vào trưa ngày 26 tháng 1, bệnh nhân đã không còn sốt, không còn dấu hiệu về hô hấp, tuy nhiên vẫn tiếp tục được theo dõi tích cực.